Cục Tổ chức Cán bộ Bộ Công an cũng đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2023.
Triển khai chương trình công tác năm 2019 vào ngày hôm nay.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Dự hội nghị còn có đại diện lãnh đạo một số đơn vị chức năng trực thuộc Bộ Công an.
Thiếu tướng Đinh Huy Hiệu, Cục trưởng Cục Tổ chức Cán bộ chủ trì hội nghị.
Năm 2018 được Đảng ủy Công an Trung ương xác định là năm công tác tổ chức cán bộ.
Cục Tổ chức Cán bộ đã thực hiện nhiều công việc quan trọng, đột xuất do thực tiễn đặt ra.
Tạo chuyển biến tích cực cho công tác tổ chức cán bộ tiếp tục đi vào nề nếp.
Có chiều sâu, góp phần xây dựng tổ chức cán bộ theo hướng tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Chức năng nhiệm vụ rõ ràng, rành mạch, đội ngũ cán bộ trong sạch, vững mạnh toàn diện.
Theo chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, đủ sức đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương những thành tích.
Kết quả mà Cục Tổ chức Cán bộ đã đạt được.
Đặc biệt là tập trung hoàn thành khối lượng công việc rất lớn, tham mưu xử lý nhiều việc khó.
Đóng góp quan trọng vào thành tích chung của Bộ Công an.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu Cục Tổ chức Cán bộ.
Tiếp tục thể chế hóa cụ thể các chủ trương đường lối của Đảng về công tác cán bộ theo hướng đồng bộ.
Thống nhất, phù hợp với thực tế, đẩy mạnh phân cấp, phân quyền, siết chặt kỷ luật kỷ cương.
Bảo vệ cán bộ dám nghĩ, dám làm, dám đột phá, dám chịu trách nhiệm vì lợi ích chung.
Khẩn trương cụ thể hóa cái chủ đề công tác, phương châm hành động, các giải pháp trọng tâm đột phá năm 2019.
Chủ trương gương mẫu đi đầu trong thực hiện nghị quyết Trung ương 4 thì đồng chí Tổng Bí.
chủ trương gương mẫu đi đầu trong thực hiện nghị quyết chung ương bốn
Công an cơ cấu, sắp xếp đội ngũ cán bộ đảm bảo yêu cầu bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Bộ trưởng Tô Lâm đặc biệt nhấn mạnh công tác nắm bắt tình hình, bảo vệ chính trị nội bộ.
Chủ động siết chặt kỷ luật kỷ cương, tiếp tục xây dựng lực lượng làm công tác tổ chức cán bộ nói chung.
Cục Tổ chức Cán bộ nói riêng thực sự trong sạch, vững mạnh.
Tiếp tục xây dựng lực lượng làm công tác tổ chức cán bộ nói chung.
Cục Tổ chức Cán bộ nói riêng thực sự trong sạch vững mạnh.
Đội ngũ làm công tác tổ chức cán bộ phải là những người gương mẫu đi đầu trong rèn luyện phẩm chất đạo đức.
Chấp hành pháp luật, kỷ luật điều lệnh Công an Nhân dân, có tư duy và phong cách làm việc khoa học, công tâm, khách quan.
Để đủ sức hoàn thành nhiệm vụ then chốt trong thời gian tới.
Nói rằng là gửi gắm các đồng chí niềm tin rất lớn vào những cái công việc này.
Đấy, các đồng chí.
Toàn bộ là sức mạnh của lực lượng công an là ở chỗ các đồng chí.
Bố trí như thế nào để hiệu quả, xây dựng lực lượng như thế nào phải thực sự mạnh mẽ.
Sức mạnh của chúng ta là ở đấy.
Tại hội nghị, Cục Tổ chức Cán bộ đã phát động phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2019.
Yêu cầu toàn thể cán bộ chiến sĩ của cục nêu cao tinh thần trách nhiệm, nhiệt tình cách mạng, đoàn kết, nỗ lực khắc phục mọi khó khăn.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị đã đề ra.
Quyết tâm trong năm 2019, Cục Tổ chức Cán bộ tiếp tục giành được cờ thi đua xuất sắc của Chính phủ.
Thiếu tướng Đinh Huy Hiệu đã thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ trao cờ thi đua xuất sắc tặng phòng chính sách người có công và hậu phương Công an Nhân dân.
Ngoài ra, nhiều đơn vị cá nhân cũng được trao tặng danh hiệu đơn vị quyết thắng, chiến sĩ thi đua toàn lực lượng, chiến sĩ thi đua cơ sở và bằng khen của Bộ Công an.